Thực hiện cam kết của Việt Nam trong ASEAN và triển khai nghị quyết số 130 của Chính phủ.
Bộ Công Thương vừa ban hành thông tư số 23 quy định việc không áp dụng hạn ngạch thuế quan nhập khẩu đường.
Có xuất xứ từ các nước ASEAN.
Thông tư nêu rõ không áp dụng hạn ngạch thuế quan nhập khẩu đối với mặt hàng đường.
Có xuất xứ từ các nước ASEAN theo quy định của pháp luật hiện hành.
Thông tư 23 có hiệu lực từ ngày 1 tháng 1 năm 2020.
Sau khi thông tư có hiệu lực, số lượng đường nhập khẩu từ các nước ASEAN.
Không tính vào lượng hạn ngạch thuế quan hàng năm do Bộ Công Thương công bố.
Theo cam kết của Tổ chức Thương mại Thế giới WTO, áp dụng với các nước WTO.
Bộ Công Thương sẽ tiếp tục phối hợp với Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Các cơ quan quản lý nhà nước có liên quan, Hiệp hội Mía đường Việt Nam.
Nghiên cứu tham mưu cho Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ.
Xem xét áp dụng các biện pháp phòng vệ thương mại, quản lý nhập khẩu.
Phù hợp với cam kết quốc tế để bảo đảm cạnh tranh công bằng.
Bảo vệ hợp lý sản xuất trong nước nếu có sự gia tăng đột ngột của hàng nhập khẩu.
Dẫn đến thiệt hại cho các doanh nghiệp của Việt Nam.